Những năm gần đây, nhiều hộ dân ở huyện miền núi Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An đã phát triển nghề nuôi ong lấy mật.
Đây là nghề đầu tư không cao nhưng mang lại nguồn thu nhập cho người dân nơi đây.
Tại xóm Đông Hội 2, xã Nghĩa Hội, huyện Nghĩa Đàn, một hộ đã nuôi ong lấy mật đã được gần 10 năm nay.
Hiện gia đình này chăm sóc hơn 30 đàn ong, mỗi năm sản lượng mật đạt từ 10 đến 12 lít một đàn.
Tùy theo giá cả thị trường, một đàn ong trung bình mỗi năm cũng cho thu nhập khoảng 2 triệu đồng.
Hiện xã Nghĩa Hội có hơn 20 hộ nuôi ong, chủ yếu là nuôi ong trong vườn nhà, dưới tán vườn nhãn, vải, rừng bạch đàn.
Để người dân tăng đàn cũng như nâng cao sản lượng, chất lượng mật, Hội Nông dân xã Nghĩa Hội đã tổ chức mở học nghề nuôi ong cho các hộ dân.
Hiện toàn huyện Nghĩa Đàn có khoảng hơn 2.000 đàn ong tập trung ở các xã Nghĩa Lâm, Nghĩa Thắng, Nghĩa Khánh, Nghĩa Hội, Nghĩa Hưng.
Để phát triển nghề nuôi ong, huyện đã thành lập các câu lạc bộ nuôi ong để giúp đỡ nhau về kỹ thuật, kinh nghiệm nuôi ong, đem lại hiệu quả kinh tế cao.